Theo báo cáo của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam, doanh số bán hàng của toàn thị trường trong tháng 12 năm 2019 đạt 33.159 xe.
Có được sự tăng trưởng đó là nhờ việc các hãng, các đại lý liên tục đưa ra những chương trình khuyến mại giảm giá.
Kích cầu tiêu dùng trong dịp Tết Dương lịch và chuẩn bị cho Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Trong năm 2020, các chuyên gia dự báo số lượng xe tiêu thụ sẽ tăng đột phá bởi có nhiều chính sách mới.
Và sẽ áp dụng với ngành công nghiệp ô tô, giúp cho giá ô tô sản xuất lắp ráp trong nước có cơ hội giảm và dễ tiếp cận đến người tiêu dùng.
Hiện chính phủ rất quan tâm đến phát triển ngành công nghiệp ô tô và tìm kiếm các giải pháp để giải quyết hiệu quả.
Sắp tới sẽ có một số chính sách kích cầu tiêu dùng, khuyến khích tín dụng để tiêu dùng sản phẩm ô tô.
Sửa đổi bổ sung một số quy định liên quan đến thuế, phí.
Cường khả năng cạnh tranh, thu hẹp khoảng cách chi phí sản xuất giữa ô tô trong nước và ô tô nhập khẩu.